Tại Hà Nội, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam tổ chức họp báo giới thiệu Ngày hội Văn hóa các dân tộc miền Trung lần thứ ba tại tỉnh Quảng Nam năm 2018 với chủ đề Bảo tồn, phát huy bản sắc văn hóa các dân tộc miền Trung trong thời kỳ đổi mới, hội nhập và phát triển bền vững đất nước.
Ngày hội có sự tham gia của hơn 2.000 nghệ nhân nghệ sĩ, diễn viên, nhạc công, vận động viên quần chúng, đại diện cho 20 dân tộc miền Trung: Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định, Phú Yên, Khánh Hòa, Ninh Thuận, Bình Thuận.
Ngày hội còn có phần trưng bày triển lãm, giới thiệu quảng bá sản phẩm văn hóa đặc trưng các dân tộc và hoạt động trưng bày, giới thiệu ẩm thực dân tộc.
Ngày hội văn hóa các dân tộc miền Trung lần thứ ba sẽ diễn ra từ ngày 24 đến ngày 26 tháng 8.
Lễ khai mạc vào lúc 20 giờ tại sân khấu quảng trường 24 tháng 3, thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam.